Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày thế giới không thuốc lá.
Theo số liệu thống kê mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện nay có đến 44 triệu trẻ em ở độ tuổi từ 13 đến 15 đang hút thuốc lá.
Và nhiều trẻ em dưới 13 tuổi cũng đang làm bạn với làn khói trắng tử thần này.
Bảo vệ giới trẻ, bảo vệ trẻ em khỏi tác hại của thuốc lá là trách nhiệm không của riêng ai.
Vâng, chủ đề của Ngày Thế giới không thuốc lá năm nay đó là bảo vệ giới trẻ khỏi ảnh hưởng của việc quảng cáo và sử dụng các sản phẩm thuốc lá.
Bằng những hành động khuyến khích giới trẻ nâng cao nhận thức, ngăn chặn các chiến dịch quảng cáo có hệ thống gây nhầm lẫn của ngành công nghiệp thuốc lá.
Nội dung này sẽ được chúng tôi đề cập đến trong tiểu mục An toàn sống ngày hôm nay.
Còn bây giờ là các tin tức thời sự cập nhật.
Bắt quả tang đối tượng cung cấp ma túy cho các quán hát karaoke nói trên. Kiểm tra quán hát Ruby 86 và quán XO, lực lượng công an phát hiện các phòng hát đang hoạt động. Tại quán Ruby 86, bắt quả tang đối tượng Phạm Đình Sinh có hành vi bán trái phép chất ma túy cho Phạm Văn Tân.
Hai đối tượng đều ở huyện Bình Giang.
Cũng với hành vi bán trái phép chất ma túy tại quán karaoke XO, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Lâm Văn Tuấn.
Trú tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, đã bán cho Trần Minh Sang, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương.
Một túi ni lông màu trắng bên trong có chứa chất rắn dạng tinh thể màu trắng.
Sang khai nhận là ma túy tổng hợp dạng kentamin vừa mua của Tuấn với giá hơn 2 triệu đồng.
Cơ quan công an cũng thu giữ bộ đĩa xứ để sử dụng ma túy tổng hợp cùng các vật chứng có liên quan.
Liên tục trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang đã xuất hiện nhóm đối tượng ăn mặc lịch sự.
Đóng giả là người của một công ty, rồi tìm đến vùng quê để tiếp cận các hộ nông dân, hỏi thuê đất để lắp đặt trụ năng lượng mặt trời.
Sau đó các đối tượng đã ép nạn.
Nhân mua hàng kém chất lượng với giá trên trời. Vì tham tiền, không ít nạn nhân đã dễ dàng sập bẫy của các đối tượng.
Ngày 31 tháng 3 năm 2020, trong lúc bà Phạm Thị Chín, 73 tuổi, ngụ xã Vĩnh Hòa, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Ở nhà một mình thì có hai người đàn ông khoảng 40 tuổi ăn mặc lịch sự đến nhà giới thiệu tên là Lê Văn Sơn.
Nhân viên của công ty năng lượng mặt trời Việt Nam muốn xin thuê 4 mét vuông đất phía sau nhà bà.
Để đặt trụ thu năng lượng mặt trời cao 15 m.
với giá 3 triệu đồng một tháng, hợp đồng từ 1 đến 3 năm.
Nếu chọn gói hợp đồng 3 năm thì người cho thuê đất sẽ được nhận một lần tiền là 108 triệu đồng.
Ngoài ra, người cho thuê đất còn được quyền lựa chọn lấy một trong các phần quà có giá trị như xe máy.
Tv màn hình phẳng, máy giặt và tủ lạnh mà công ty trao tặng.
Vừa được tiền vừa được quà, bà Chín đã đồng ý và hai bên tiến hành lập hợp đồng.
Sau khi hợp đồng vừa ký, đối tượng Sơn lấy ra một vật màu đen và giới thiệu đó là bếp dùng bằng năng lượng.
Sau khi trụ năng lượng được lắp đặt xong thì bà Chín thỏa sức sử dụng nấu nướng mà không phải lo tốn tiền.
sau khi ký hợp đồng xong thì nó tặng cho cư dứt xe
Buộc mua phải cái bếp từ mà điện vi lượng gì đó mà sạc bằng điện mà ánh nắng mặt trời đó.
Là nó mới cho chiếc xe.
Trị giá bếp từ là 7 triệu mà trả trước là 4 triệu 950 ngàn.
Tôi mấy giờ cho nó là 4 triệu.
Nó nói vậy tôi con cho bà mượn là 950 ngàn.
Tới cái bữa mà hội thảo đó lãnh tiền á thì bà trả lại cho con.
Không ngờ thiệt, 73 tuổi rồi đó mà chưa có bị ai gạt hết trơn, mà bây giờ phải bị nó gạt khổ.
Nhận tiền xong, đối tượng nhanh chóng rời đi và hứa sẽ quay lại trao tặng chiếc xe máy và trả tiền thuê đất.
Sau đó bà Chín liền lấy bếp năng lượng ra kiểm tra thì phát hiện đó chỉ là bếp điện từ thông thường, có giá chưa đến 1 triệu đồng.
Bà Chín vội lấy điện thoại gọi cho công ty khiếu nại nhưng đều không liên lạc được.
Biết mình bị lừa, bà Chín đã đến công an xã Vĩnh Hòa để trình báo vụ việc.
Không riêng gì trường hợp của bà Chín, địa bàn quanh xã Vĩnh Hòa còn nhiều trường hợp khác bị các đối tượng lạ mặt bịa đặt chuyện thuê đất với giá cao để lấy lòng tin.
Sau đó chúng buộc người dân phải mua bếp điện từ với giá cao ngất ngường.
Đó là trường hợp của một người đàn ông 74 tuổi, ngụ ấp Hòa Bình, xã Vĩnh Hòa.
Cũng với thủ đoạn tương tự, người đàn ông tự xưng tên là Lê Văn Sơn muốn thuê lại đất của ông này và hứa trả 3 triệu đồng một tháng.
Nếu nạn nhân đồng ý cho thuê mặt bằng thì sẽ được nhận thêm một phần thưởng tùy chọn như TV, tủ lạnh, điện thoại, xe máy.
Và tất nhiên là phải bắt buộc mua một bếp năng lượng mặt trời trị giá 7 triệu đồng.
Nó thuê đất của tôi 3 năm, nó bắt buộc tôi phải mua cái bếp điện từ này là 6 triệu 990.
Trả trước là 4 triệu 990, còn 2 triệu là thiếu lại là trả hàng tháng.
Rồi tôi mới trả ra 4 triệu 990 ngàn.
Khoảng sau 3 phút nó vừa đi xong là này phát hiện, vợ tôi phát hiện là ông ơi mình bị lừa rồi.
Theo cơ quan chức năng, thủ đoạn của những đối tượng thường đến vùng nông thôn tiếp cận.
Những người già ở nhà một mình để lừa đảo.
Điều đang nói, trên hợp đồng mà bọn chúng đưa ra có rất nhiều điều vô lý, sơ hở.
Tuy nhiên, đa số nạn nhân đều lớn tuổi, mắt kém nên cứ nghĩ sẽ nhận được món hời nên dễ dàng sập bẫy của bọn lừa đảo.
Qua những vụ việc trên, mong muốn người dân cần nâng cao cảnh giác khi phát hiện những trường hợp tương tự.
Cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Bưu điện tỉnh An Giang vừa giao nộp cho Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh An Giang.
Một số lượng lớn dao kiếm và các phụ kiện kèm theo.
Và đây là số vũ khí thô sơ được Bưu điện tỉnh An Giang phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Kiểm tra các gói bưu kiện biêu phẩm được gửi từ các tỉnh thành phố phía Bắc về các địa chỉ trên địa bàn tỉnh An Giang.
Từ tháng 4 năm 2020 cho đến nay mà không có người đến nhận.
Qua kiểm tra phát hiện trong 38 gói bưu kiện bưu phẩm có chứa một cây búa bằng kim loại, 13 cây kiếm, 18 cây đao và dao các loại.
Cùng 14 phụ kiện kèm theo của súng. Những hung khí này có thể tháo lắp nên dễ dàng cất giấu.
Để qua mặt lực lượng chức năng, người bán đã đóng gói gửi qua đường bưu điện và ghi bên ngoài là công cụ nhà bếp.
Sau khi kiểm tra xác định đây là các loại vũ khí thô sơ, phụ kiện súng.
Thuộc trường hợp bị nghiêm cấm mua bán sử dụng, vận chuyển, tàng trữ.
Nên phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh đã tiếp nhận và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 10 tháng 6, tình trạng hạn hán thiếu nước ở khu vực Trung Bộ có xu hướng lan rộng.
Và diễn ra tại các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận.
Tại các tỉnh Tây Nguyên, xu thế hạn hán tiếp tục giảm dần.
Trong thời gian này, khu vực miền Trung phổ biến ít mưa, mưa rào và rông tập trung.
Chủ yếu ở các tỉnh.
Thành phố từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh với lượng không nhiều, khả năng cao nhất từ ngày mùng 6 cho đến ngày mùng 8 tháng 6.
Từ ngày 1 cho đến ngày 10 tháng 6, mực nước các sông ở khu vực Tây Nguyên có dao động.
Các sông ở Trung Bộ biến đổi chậm và theo xu thế xuống dần.
Trên một số sông có khả năng xuất hiện mực nước thấp nhất trong chuỗi số liệu quan trắc cùng kỳ.
Số lượng dòng chảy trên các sông phổ biến ở mức thấp hơn trung bình nhiều năm cùng kỳ.
từ hai mươi sáu sáu mươi năm một số sông thấp hơn trên bảy mươi năm

Thưa quý vị, vay tiền thì dễ, nhưng khi đã dính vào vòng lẫn quẩn thì rút ra không thể được.
Liên tục khủng bố người vay và những người thân trong gia đình bằng điện thoại, tin nhắn, dọa dẫm.
Là chiêu mà các đối tượng sử dụng để ép con nợ đóng lại theo cam kết.
Đã có trường hợp tự tử vì quá áp lực do số tiền vay lên đến hàng trăm triệu đồng.

Nhắn, cuộc gọi từ phía app vay tiền đến những con nợ và người thân.
Dọa dẫm đăng hình lên mạng xã hội, khủng bố người thân, tra tấn tinh thần bằng những cuộc gọi liên tục.
Thì nếu mà không biết á, thì nó sẽ điện lại mình và nó đòi nợ, đòi. Lúc đầu thì nó đòi thấy bình tĩnh hơn.
Rồi càng về sau càng gắt hơn, có khi chửi cái mình luôn.

Mức lãi suất tín dụng đen được quảng cáo là thấp vì người vay hầu như không có tài sản cầm cố. Tuy nhiên, đây là mức lãi suất cao gấp nhiều.
So với lãi suất cho vay của các ngân hàng. Số tiền lãi vì thế cũng được cộng vào gốc theo tốc độ số nhân.
Khiến các con nợ không thể trả gốc mà lãi mẹ cộng lãi con.
Một trường hợp cô gái ở Tiền Giang đã phải tự tử vì không thoát khỏi bẫy của app vay tiền.
Khi số tiền lãi và phạt lên đến hơn trăm triệu đồng.
Khi vay xong mà mình không thực hiện những cái lời cam kết với nó.
Thì bắt đầu nó sẽ có những cái nhắn tin đe dọa này nọ, làm cái buộc cái người vay tiền đó.
Là phải thực hiện theo cái việc mà đóng góp trả lãi cho nó.
Thành thử ra đây cũng là một cái loại tội phạm hoạt động tín dụng đen tương đối với phương thức thủ đoạn hoạt động tương đối là mới.
Một là cái lãi suất này nó trái quy định pháp luật.
Cái thứ hai là cái hậu quả xảy ra khi mà sử dụng những cái băng nhóm.
Vay tiền của những cái băng nhóm, những cái chủ nợ này.
Thì họ sẽ sử dụng những biện pháp mà nó trái quy định pháp luật.
Thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến quyền lợi của người đi vay.
Vì vậy lời khuyên ở đây là gì?
Là không nên tham gia những cái vay vốn của những cái tổ chức gọi là tín dụng đen với cái lãi suất cũng cao như vậy.
Trước những mối lo ngại về biến tướng mất an ninh trật tự liên quan đến hoạt động của các công ty kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Nhiều đại biểu Quốc hội đã kiến nghị đưa loại hình này vào danh mục cấm kinh doanh.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến trái chiều trước kiến nghị này.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng quan hệ nợ là hợp đồng dân sự hoặc hợp đồng kinh tế.
Khi có tranh chấp, các bên tham gia tự thỏa thuận hoặc để tòa án giải quyết.
Nhà nước đã có đầy đủ hệ thống luật pháp, cơ quan bảo vệ, thi hành pháp luật như tòa án, viện kiểm sát thi hành án.
Đối với các vụ việc đã có quyết định, bản án của tòa án có hiệu lực pháp luật.
Thì cơ quan thi hành án thừa phát lại là cơ quan có thẩm quyền thi hành.
Mặt khác, việc cho phép hoạt động kinh doanh dịch vụ đòi nợ hoạt động hợp pháp.
Vô tình là kẻ hở để một số đối tượng lợi dụng nấp bóng đầu tư, hoạt động qua hình thức cấu kết.
Giữa các công ty tài chính, công ty đòi nợ và các đối tượng hình sự, các băng nhóm tại địa phương.
Gây hệ quả phức tạp về an ninh trật tự như nhiều vụ việc đã xảy ra thời gian qua.

là một vụ việc đòi nợ thuê
Một số chuyên gia cho rằng thực tế cấm dịch vụ đòi nợ thuê.
Mà nhu cầu xã hội vẫn cần thì sẽ tồn tại và có những trường hợp trá hình nên càng khó quản lý.
Vì thế, cần quy định điều kiện chặt chẽ hơn, ràng buộc hơn, quy trách nhiệm cho tổ chức cá nhân có liên quan.
Thì đã xếp cái nhóm về hoạt động tín dụng mà đòi nợ này là vào cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.

Với cái việc là tự do kinh doanh. Cái thứ hai là nó vẫn còn nhiều cách để sử dụng. Tôi lấy ví dụ như là các băng nhóm tội phạm có thể sử dụng cái hình thức là ủy quyền theo luật dân sự để tiến hành đòi nợ thuê.
Nên tôi nghĩ là cái phần gốc không phải là chỉ có cái việc cấm hay không cấm.
Mà phần gốc là chúng ta phải quản lý và phải hạn chế nó như thế nào.
Tôi lấy ví dụ như là có thể là tăng thêm điều kiện để mà kinh doanh cái ngành nghề đòi nợ này.
Và phải tăng cái trách nhiệm về mặt chế tài của cơ quan nhà nước.
Với cái tư cách là quản lý của một doanh nghiệp đòi nợ thuê hợp pháp.
Thiết nghĩ cơ quan nhà nước cần có những cái biện pháp.
Những cái chế tài chặt chẽ hơn nữa trong quản lý cái loại hình kinh doanh dịch vụ này.
Đồng thời là phải có những biện pháp thật mạnh.
Thậm chí là những biện pháp xử lý hình sự đối với những cái tổ chức và cá nhân kinh doanh.
Cái loại hình dịch vụ đòi nợ mà không được cấp phép.
Và vi phạm pháp luật.
Theo chương trình nghị sự, luật đầu tư sửa đổi sẽ được Quốc hội thông qua vào ngày 17 tháng 6 tới đây.
Tại đợt họp tập trung, hoạt động loại hình kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê sẽ được định đoạt.
Nếu không bị cấm thì hành lang pháp lý và công tác quản lý dịch vụ này chắc chắn sẽ được siết chặt.
Trong các điều luật nhằm ngăn ngừa nguy cơ tiềm ẩn xấu đến an ninh trật.